Tại khu di tích quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang náo nức diễn ra lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc.
Hàng nghìn lượt du khách đã đổ về nơi đây để chiêm bái, tham gia các lễ hội dân gian và vãn cảnh.
Lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 683 năm ngày viên tịch của Đệ Tam Tổ Trúc Lâm Huyền Trang Tôn Giả.
Và tổ chức lễ khánh thành tòa cửu phẩm Liên Hoa chùa Côn Sơn.
Đến với lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay, về phần lễ du khách sẽ được tham dự rước nước là một nghi lễ quan trọng trong lễ hội Côn Sơn.
Các lễ khác như lễ dâng hương, lễ tế tại chùa Côn Sơn, các đền Trần Nguyên Đán, Nguyễn Trãi, Kiếp Bạc, Nam Tào, Bắc Đẩu.
Lễ tế trời đất trên núi Ngũ Nhạc cầu cho quốc thái dân an và phát ngũ cốc cầu mùa màng no đủ, lễ đàn Mông Sơn thí thực mang đậm màu sắc Phật giáo.
Năm nào thì chúng tôi cũng rất là thích đến lễ ở.
Côn Sơn Kiếp Bạc, mặc dù đi rất là nhiều nơi nhưng mà năm nay tôi thấy ở đây là tổ chức cái lễ hội của mình rất là nghiêm.
Mà rất là có đầy đủ các lễ nghi, mà được cái là cái bảo vệ về cái an ninh trật tự ở đây là rất là thích, chứ không như ở nhiều nơi khác.
Mà chúng tôi lên đến đây lễ ở Côn Sơn Kiếp Bạc thì thấy cái quang cảnh đây cũng rất là đẹp, mà con người ở đây mọi người cũng rất là hướng thiện.
Mà đi về chúng tôi cũng thấy là để cũng là cái mong muốn để đầu xuân để cho gia đình là được khỏe mạnh, được yên vui, để cho đất nước mình coi là quốc thái dân an.
Mọi người đất nước thì càng ngày càng tiến, cũng như trong gia đình chúng tôi, một cái gia đình nhỏ cũng muốn là cũng đi lên cùng với lại đất nước, cùng với xã hội.
Ngoài ra du khách trảy hội sẽ được thưởng thức các đặc sản văn hóa của tỉnh như hội thi bánh chưng, bánh dày, giải vật dân tộc, liên hoan pháo đất cùng các trò.
Chơi dân gian như hát quan họ hay viết thư pháp.
Truyền mãi mãi cái lễ hội này để con cháu nhớ lại công ơn dưỡng dục của đời ông cha mình trước kia, để cho con cháu học hỏi cái tâm linh, coi như là thấy mong muốn mỗi lần lễ hội đến thì mong muốn là coi như là ông cha phù hộ cho con cháu là luôn luôn mạnh khỏe và các cháu nhớ là đi học hành tiến bộ và giỏi giang.
Nổi danh với các nghi lễ trò hội đặc sắc lại được tích hợp nhiều sản vật văn hóa đặc sản của xứ Đông.
Lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc ngày càng phong phú hấp dẫn, là bữa tiệc văn hóa đặc biệt không chỉ của Hải Dương mà còn của cả nước.
Lễ hội diễn ra đến hết ngày 19 tháng 2, tức 23 tháng Giêng âm lịch.